Thưa quý vị và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh về việc 6 thanh niên đóng giả lực lượng dân quân tự vệ ra đường chặn xe của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Hành vi này đã bị lực lượng công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội bắt quả tang vào đêm ngày 3 tháng 8.
Và ngày 1 tháng 9 thì Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Vụ án được Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm xác định là án điểm để tuyên truyền răn đe các hành vi vi phạm pháp luật trong giai đoạn dịch bệnh phức tạp hiện nay.
Các bị cáo gồm Nguyễn Đức Anh, Phạm Việt Đức, Nguyễn Đức Quân, Trần Minh Sang, Nguyễn Đắc Thắng cùng trú tại Hà Nội và Nguyễn Văn Trường Huy, trú tại Thừa Thiên Huế.
Các bị cáo đều còn rất trẻ, ở trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi.
Theo hồ sơ của các cơ quan tố tụng, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn Hà Nội.
Các bị cáo đã bàn bạc và thống nhất mặc quần áo dân quân tự vệ ra đường, tìm người đi đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang, vi phạm quy tắc phòng chống dịch để đe dọa đưa người vi phạm về trụ sở Ủy ban nhân dân phường xử lý.
Mục đích của các bị cáo là làm cho người vi phạm sợ rồi đưa tiền để được bỏ qua lỗi vi phạm.
Với tính chất mức độ phạm tội, căn cứ vào các tình tiết, hội đồng xét xử nhận thấy cần áp dụng hình phạt tù, cách ly các bị cáo với xã hội một thời gian nhằm răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Đức Anh 48 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Các bị can khác xử phạt ở mức 36 tháng, 30 tháng và 20 tháng tù theo tình tiết vi phạm. Về mức án thể hiện chính sách nhân đạo của Đảng.
hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn đức anh bốn mươi tám tháng tù về tình tiết vi phạm
hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn đức anh bốn mươi tám tháng tù về tình tiết vi phạm